Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau vừa có công văn gửi Bộ Tài chính, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn đề nghị hỗ trợ gần 57,4 tỷ đồng để khắc phục hạn hán xâm nhập mặn vụ đông xuân
Nguồn kinh phí trên sẽ được tỉnh Cà Mau đầu tư nâng cấp, sửa chữa các công trình thủy lợi, nạo vét và gia cố bờ bao ngăn mặn, chống tràn, xây dựng các công trình phòng chống hạn hán.
Chủ động dự trữ nước ngọt, góp phần phòng chống, giảm thiểu thiệt hại do hạn hán xâm nhập mặn gây ra cho sản xuất lúa vụ đông xuân 2017-2018 và những vụ tiếp theo.
Thời gian qua, tỉnh Cà Mau đã tập trung nhiều nguồn lực để đầu tư xây dựng, nâng cấp hệ thống thủy lợi nhưng vẫn chưa hoàn thiện.
Hoạt động sản xuất của người dân trên địa bàn tỉnh phụ thuộc rất nhiều vào điều kiện tự nhiên.
Nguồn nước ngọt phục vụ cho sản xuất chủ yếu là nước mưa được dự trữ tại chỗ, không có nguồn nước khác bổ sung vào mùa khô.
Bên cạnh đó, do ảnh hưởng bất lợi của biến đổi khí hậu nên tình trạng hạn hán, triều cường và xâm nhập mặn trên địa bàn tỉnh diễn biến ngày càng phức tạp hơn.
Công ty cổ phần đầu tư Đèo Cả, chủ đầu tư dự án hầm đường bộ qua đèo Cả, vừa tiếp tục đề nghị Bộ Giao thông Vận tải và Ngân hàng Vietinbank sớm thống nhất phương án miễn giảm giá dịch vụ đường bộ cho các chủ phương tiện lưu thông qua trạm thu phí BOT Bàn Thạch tại km 1298+150 trên quốc lộ 1.
Theo đó, nhà đầu tư đề nghị các cơ quan chức năng kể từ ngày 15 tháng 1 năm 2018 thống nhất việc miễn giảm 100% cho các xe của chủ phương tiện là người thuộc xã An Dân, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên khi qua trạm thu phí Bản Thạch, không phân biệt loại phương tiện.
Đồng thời xây dựng phương án điều chỉnh mở rộng phạm vi miễn giảm, điều chỉnh đối tượng miễn giảm để thống nhất với địa phương và trình Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt áp dụng từ ngày 1 tháng 2 năm.
Nhà đầu tư cũng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên, Vietinbank chi nhánh Hà Nội kể từ ngày 15 tháng 1 năm 2018 cho phép đổi tên trạm thu phí Bàn Thạch thành trạm thu phí An Dân theo đúng vị trí hiện nay đặt tại xã An Dân, huyện Tuy An.
Trạm thu phí Bàn Thạch đặt tại xã An Dân, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên là một trong ba trạm thu giá hoàn vốn cho dự án BOT hầm đường bộ qua đèo Cả.
Trước đó trạm cũng đã giảm.
100% giá vé cho xe loại 1 gồm ô tô dưới 12 chỗ ngồi.
Xe tải có tải trọng dưới 2 tấn của xã An Dân, huyện Tuy An và phường Xuân Đài, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên vì thuộc vùng phụ cận với trạm thu phí.
Các loại xe buýt vận tải khách công cộng, xe vệ sinh môi trường và xe công vụ thuộc cơ quan nhà nước của huyện Tuy An và thị xã Sông Cầu.
Giá cá tra liên tục tăng từ đầu năm đến cuối năm đã tạo điều kiện thuận lợi cho các hộ nuôi thực hiện tốt các yêu cầu kỹ thuật, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm để có nguồn nguyên liệu sạch cho các doanh nghiệp chế biến xuất khẩu.
Hợp tác xã Thủy sản Thắng Lợi thuộc xã Vĩnh Bình, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ có diện tích nuôi cá tra trên 20 ha với 16 thành viên.
Riêng năm 2017, hợp tác xã đã giao cho nhà máy hơn 6.000 tấn cá tra với tổng giá trị trên một trăm.
Tỷ đồng. Thực tế sản xuất cho thấy có lợi nhuận cao đã tạo được thu nhập ổn định cho người nuôi, giúp người nuôi gắn bó hơn với cá tra. Nói chung là nhìn chung cái hợp tác xã là hoạt động như vậy thì cái đầu ra của hợp tác xã rất ổn định. Còn về hình thức dịch vụ của hợp tác xã thì hiện nay là hợp tác xã đang có một cái dịch vụ là cung ứng thức ăn cho hộ thành viên.
Xuất phát từ nhu cầu thực tế, mong muốn được tương trợ, hợp tác, giúp đỡ lẫn nhau của các hộ nuôi cá tra ở.
Xã Vĩnh Bình, huyện Vĩnh Thạnh. Hợp tác xã Thắng Lợi quyết định thực hiện ký hợp đồng với công ty Sao Mai An Giang.
Theo phương thức nhà máy cung cấp thức ăn, thuốc thú y, hướng dẫn quy trình kỹ thuật và bao tiêu sản phẩm.
Từng thành viên hợp tác xã giao sản phẩm cho công ty và hưởng giá trị trên cơ sở sản lượng và phần chi phí do tiết kiệm được trong quá trình nuôi.
Với cách làm mới này giúp cho các hộ thành viên không cần vốn đầu tư nhiều, ít rủi ro, chỉ cần nuôi cá tra đạt yêu cầu theo hợp đồng đã ký.
Với chi phí thấp nhất.
Có lãi, lãi trung bình nó từ 900 đồng đến 1.500 đồng một ký. Nói chung là cái hộ cá tra đối với của xã mình đến nay thì nói chung là liên kết được doanh nghiệp thì nó cái tính nó ổn định, bền vững, đảm bảo là bà con có cái thu nhập. Cá tra và các sản phẩm từ cá tra luôn mang lại giá trị xuất khẩu cao cho ngành nông nghiệp.
Năm 2017 tiếp tục đánh dấu một năm nhiều thắng lợi của mặt hàng tỷ đô này.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, xuất khẩu cá tra năm 2017 đã đạt 1,8 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 4% so với năm 2016.
Tiềm năng của cá tra của chúng ta hiện nay mới có 5.000 hecta thôi, tức là bằng 1% cái diện tích của tôm là hơn 600.000 hecta.
Mà đã đưa được cái giá trị xuất khẩu gần 2 tỷ đô la.
Nếu như thị trường tốt thì chúng ta có thể phát triển đến 8.000 hoặc 10.000 hecta, tức là tương đương khoảng 2,5 triệu tấn cho đến 3 triệu tấn cá tra.
Hiện nay, ngoài việc đẩy mạnh xuất khẩu cá tra ra thị trường quốc tế, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang tích cực phối hợp với các địa phương đẩy mạnh xúc tiến thương mại để tiêu thụ cá tra ngay trong thị trường nội địa.
Bởi với 92 triệu dân trong nước thì tiềm năng để cá tra tăng trưởng còn rất lớn.
Trước tình trạng này, lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Trị vừa tiến hành thanh kiểm tra trong lĩnh vực kinh doanh buôn bán vàng tại địa phương và bước đầu đã phát hiện xử lý nhiều cơ sở kinh doanh vi phạm.
Sau khi tiếp nhận thông tin từ người dân, lực lượng thanh tra và Chi cục tiêu chuẩn đo lường chất lượng thuộc Sở Khoa học và Công nghệ.
Tỉnh Quảng Trị đã tiến hành thanh kiểm tra đột xuất một số đơn vị kinh doanh, buôn bán, gia công vàng, bạc, đá quý tại trung tâm chợ Đông Hà.
Kết quả kiểm tra ban đầu cho thấy các mẫu nhẫn vàng của doanh nghiệp Toàn Phú không bảo đảm hàm lượng vàng như quy định.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản trưng cầu những mẫu vàng nói trên để tiếp tục giám định và có các biện pháp xử lý sai phạm của chủ doanh nghiệp kinh doanh vàng này.
Mặc dù trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra không ít vụ nổ bom đạn.
Từ việc thu mua phế liệu. Tuy nhiên, hiện nay nhiều cơ sở thu mua còn quá chủ quan.
Coi thường tính mạng của chính mình và người khác, sẵn sàng thu mua tàng trữ trái phép bom đạn có nguy cơ gây nổ cao.
Mặc dù cơ quan chức năng thường xuyên tuyên truyền, kiểm tra việc nghiêm cấm thu mua vật liệu nổ.
Tuy nhiên, qua kiểm tra của cơ quan công an, phát hiện cơ sở thu mua phế liệu của vợ chồng bà Trần Thị Lê ở xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh.
Chứa nhiều đầu đạn cối và quả đạn 105 ly chưa nổ.
Chỉ cần cháy nổ thì sẽ xảy ra hậu quả khôn lường.
Tại Quảng Ngãi, nhiều cơ sở thu mua phế liệu vẫn lén lút thu mua các loại vật liệu nổ như bom, đạn còn sót lại sau chiến tranh.
Đa số chúng được người dân tìm thấy trong quá trình làm nương rẫy hoặc đi giả phá.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp truy nã tội phạm trước, trong và sau Tết.
Công an Quảng Ngãi đẩy mạnh kiểm tra, tuyên truyền về mối nguy hiểm tiềm ẩn của vũ khí, vật liệu nổ, bom mìn.
Và ra soát toàn bộ cơ sở kinh doanh phế liệu để tuyên truyền cho người kinh doanh hiểu mức độ nguy hiểm để phòng tránh.
Qua công tác kiểm tra này, phòng cảnh sát quản lý chính về trật tự xã hội cũng như lực lượng công an toàn tỉnh.
Sẽ hướng dẫn, nhắc nhở và làm cho các cái chủ cơ sở thấy được cái tác hại của việc thu mua các loại phế liệu phế phẩm.
Có liên quan đến.
Bom, mìn, đạn và các cái chất nổ này không có cam kết không mua các cái loại phế liệu phế phẩm này.
Để có thể là dẫn đến nguy hại đối với gia đình và xã hội.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi hiện có hàng trăm điểm thu mua phế liệu, phần lớn đều chật chội, tạm bợ và các hoạt động phân loại.
Cắt cưa của chủ phế liệu diễn ra hoàn toàn bằng phương pháp thủ công.
Có một thực tế là cả người mua lẫn người bán phế liệu chiến tranh.
Đều thiếu kiến thức về vật liệu nổ, một số cơ sở lại nằm trong khu dân cư nên tiềm ẩn nhiều hiểm họa.
Thậm chí xuống dưới 0 độ C tại vùng núi đã gây nhiều khó khăn cho đồng bào, đặc biệt là trẻ em.
Do vậy, việc phòng chống rét hại, giữ ấm cho học sinh được ưu tiên hàng đầu nhằm duy trì việc dạy và học.
Ở địa phương huyện vùng cao Mù Cang Chải.
Đốt lửa sửa ấm, đi thắt ấm giúp các học sinh của trường phổ thông dân tộc bán chú Lao Chải giữ ấm thân nhiệt.
Đối phó với đợt rét đậm, rét hại kéo dài hàng chục ngày tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Là những biện pháp mà các thầy cô hướng dẫn cho gần 500 học sinh bán trú tại đây.
Do cái thời tiết nó diễn biến rất là phức tạp mà nhiệt độ xuống sâu như này thì chúng tôi có những cái giải pháp cho cái việc là giữ ấm cho các cháu học sinh.
Tuyên truyền với các cháu học sinh là về trước hết là về khâu ăn mặc của các cháu.
Phải chuẩn bị đầy đủ quần áo ấm cho cái đợt rét này.
Thứ nhất, thứ hai là công tác ở đây chúng tôi lại có thêm công tác bán trú nữa.
Thế nên là việc mà giáo viên và thường xuyên vào xem các phòng để đầy đủ chăn chiếu cho các cháu đã đủ ấm chưa.
Thường xuyên là nhắc nhở các cháu là khi đi ngủ là phải cùng nhau.
Có thể là trước kia thì một giường có thể hai cháu, nhưng do thời tiết rét thế này.
Chúng tôi có thể bố trí 4 đến 5 cháu để cho nó giữ đảm bảo cái nhiệt độ.
Và trong phòng của các cháu học sinh bán trú thì chúng tôi cũng có một số các máy sưởi để phục vụ cho cái việc mà nếu nhiệt độ xuống quá thấp.
Chúng tôi sử dụng cái máy sưởi cho các cháu học sinh.
Trường tiểu học bán chú với gần 500 học sinh, do vậy nhà trường đã bố trí đầy đủ chăn nấm giữ nhiệt.
Bảo đảm cho các em không bị lạnh.
Ngoài ra, chế độ dinh dưỡng cũng được bảo đảm cần thiết.
Mùa đông buổi tối là rất là rét. Thế thì nhà trường cũng đã có chủ trương là tăng thường thêm cái chăn màn cho học sinh.
Và nhắc nhở các học sinh là giữ ấm.
Và hơn nữa là giáo viên phụ trách các cái phòng bán trú này là quan tâm hơn nữa, nhất là vào buổi tối.
Để đi xem trong các giường là đã có đủ chăn ấm cho các cháu chưa.
Và nằm ghép vào để tạo cái nhiệt độ nó tăng lên thì là cái phòng giữa các phòng với các giường với nhau nó sẽ ấm được ấm hơn.
Dưới điều kiện thời tiết khắc nghiệt, với nhiệt độ thường xuyên xuống thấp trong những ngày đông giá rét.
Như thế này, ngoài nhiệm vụ giảng dạy kiến thức cho các em học sinh, các thầy cô nơi đây đã và đang nỗ lực.
Triển khai mọi biện pháp tích cực nhất có thể để giữ ấm cho các em học sinh.
Đó chính là tình yêu, sự tâm huyết của những người cõng chữ lên vùng cao.
Theo các bác sĩ khuyến cáo, trong điều kiện thời tiết rét đậm rét hại kéo dài.
Người dân phải giữ ấm cơ thể, không nên ra ngoài vào các thời điểm đêm hoặc sáng sớm để tránh bị lạnh đột ngột.
Về dinh dưỡng nên ăn uống các thức ăn ấm nóng, giàu dinh dưỡng.
Để có đủ năng lượng giữ ấm cho cơ thể.
Mặt khác, với thời tiết giá rét kéo dài như những ngày vừa qua.
Người dân cũng phải chú ý phòng ngừa các tai nạn do sưởi ấm.
Tuyệt đối không được đốt củi than để sửa ấm hoặc nấu nướng trong không gian kín.
Bởi trong quá trình nấu nướng sẽ xuất hiện nhiều khí độc.
Khiến cho những người trong phòng kín có thể bất tỉnh dẫn đến tử vong.
xin được chuyển sang bài hát của bác sĩ khuyến cáo

Xin được chuyển sang những thông tin quốc tế.
Trong khuôn khổ chuyến công du các quốc gia Baltic và các nước châu Âu.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã có các cuộc hội đàm với những người đồng cấp.
Từ Latvia và Litva, trong đó nhất trí tăng cường quan hệ kinh tế.
Cũng như nỗ lực hợp tác về vấn đề tên lửa và hạt nhân của Triều Tiên.
Trong các cuộc thảo luận với lãnh đạo của các nước Baltic.
Ông Abe nhất trí nỗ lực phối hợp nhằm gây sức ép hơn nữa đối với Triều Tiên.
Buộc nước này phải từ bỏ chương trình vũ khí hạt nhân.
Ngoài ra, các nhà lãnh đạo cũng thảo luận về việc tăng cường quan hệ kinh tế và ngoại giao.
Cũng như việc hợp tác an ninh mạng.
Ông Abe là thủ tướng Nhật Bản đầu tiên đến thăm các nước Baltic.
Theo kế hoạch, trong chuyến đi kéo dài 6 ngày này.
Sau Estonia, Latvia và Litva, Thủ tướng Abe sẽ đến Bulgaria, Serbia và Romania.
Người dân tại bang Hawaii của Mỹ được một phen hoảng loạn vào sáng nay.
Khi hệ thống báo động tên lửa tại hòn đảo nằm trên Thái Bình Dương này.
Bất ngờ phát động.
Báo động về một vụ tấn công bằng tên lửa đạn đạo.
Mất 40 phút sau đó, giới chức tại đây mới phát đi thông báo thừa nhận.
Đây là một sự nhầm lẫn và xin lỗi người dân.
Cơ quan ứng phó tình trạng khẩn cấp của bang Hawaii cho biết.
Vụ báo động nhầm xảy ra trong một phiên đổi ca trực.
Và thực hành thao tác kỹ thuật dẫn tới việc bấm nhầm nút.
Sai sót này đã kích hoạt hệ thống điện thoại tự động trên đảo.
Đi kèm với cảnh báo thúc giục người dân nhanh chóng tìm nơi ẩn náu.
Tôi đang ngủ thì bị.
Bạn đánh thức dậy vì cảnh báo có bom.
Tôi không tin lắm, nhưng vẫn chạy bán sống bán chết tới khu vực khác.
Người dân hoảng loạn tràn ngập trên phố.
Mọi chuyện không hề vui vẻ chút nào.
Mươi phút sau khi xảy ra báo động nhầm, nhà chức trách mới có thông báo mới.
Khẳng định hệ thống báo động bị nhầm và không có mối đe dọa tên lửa.
Cũng như nguy hiểm nào đối với bang Hawaii.
Rõ ràng là trong quy trình báo động đã xảy ra sai sót.
Điều này là đáng tiếc và chúng tôi sẽ không để xảy ra.
Lần thứ hai. Vụ việc này.